Công an tỉnh Đồng Tháp vừa cho biết đang điều tra làm rõ nguyên nhân sự việc một bé trai sinh năm hai nghìn.
Đã tử vong tại điểm giữ trẻ tư thục tại xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp vào trưa ngày 13 tháng 9.
Vào khoảng 8 giờ ngày 13 tháng 9, mẹ bé trai này đã chở cháu đến gửi tại điểm giữ trẻ tư thục.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, sau khi uống sữa thì cháu nôn ói, khó thở.
Điểm giữ trẻ đã đưa cháu đến trung tâm y tế huyện Lấp Vò để cấp cứu thì cháu bé đã tử vong.
Điểm giữ trẻ này hoạt động từ năm 2011 và có giấy phép kinh doanh.
Cơ quan chức năng đã khám nghiệm tử thi và đang tiếp tục điều tra làm rõ.